Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh của Liên minh châu Âu ECDC vừa ra khuyến cáo mới ủng hộ tiêm mũi tiêm nhắc lại mũi thứ ba với tất cả người lớn do tình hình dịch COVID-19 căng thẳng.
Theo thông tin từ hãng Reuters, NCDC cho rằng cần cân nhắc tiêm liều vaccine COVID-19 tăng cường cho mọi người trưởng thành, đặc biệt là người trên 40 tuổi.
Thông báo mới cho thấy NCDC thay đổi quan điểm về việc tiêm mũi tăng cường trong bối cảnh số ca nhiễm COVID-19 phá kỷ lục trong ngày 24 tháng 11 ở nhiều nước châu Âu.
Trong khuyến nghị trước đó, công bố vào hồi tháng 9 năm 2021, cùng Cơ quan Dược phẩm châu Âu EMA, ECDC cho rằng việc tiêm mũi vaccine tăng cường cho tất cả những người lớn đã tiêm đầy đủ là chưa cần thiết.
Tuy nhiên, nên cân nhắc tiêm liều tăng cường cho người có hệ miễn dịch yếu và người cao tuổi.
Trong báo cáo mới, NCDC cho biết các bằng chứng thuyết phục từ Israel và Vương quốc Anh cho thấy.
Mũi tiêm tăng cường làm tăng đáng kể khả năng bảo vệ trước virus và nguy cơ bị bệnh nặng ở tất cả các nhóm tuổi trong ngắn hạn.
Vào ngày 24 tháng 11, các nước Slovakia, Cộng hòa Séc và Hungary đều có số ca nhiễm mới trong ngày cao nhất kể từ đầu dịch đến nay.
Nhiều nước Liên minh châu Âu EU đã triển khai cho tiêm mũi tăng cường trong dân số.
Nhưng kèm với các tiêu chí khác nhau để lựa chọn đối tượng ưu tiên và chưa thống nhất về thời gian giãn cách giữa liều tiêm đầu tiên và liều tiêm tăng cường.
Ủy ban châu Âu EC dự kiến sẽ cân nhắc về vấn đề tiêm liều vaccine tăng cường trong cuộc họp vào cuối tuần này và xem xét điều chỉnh những quy định đối với thẻ xanh y tế.
Bà Andrea Ammon, lãnh đạo ACDC, khuyến cáo các nước có tỷ lệ tiêm thấp đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng và cảnh báo nguy cơ tử vong.
Cũng như nhập viện cao ở châu Âu trong tháng 12 năm 2021 cũng như tháng 1 năm 2022 nếu các biện pháp được khuyến cáo bị phớt lờ.
Với hơn 25 ca nhiễm ghi nhận trong ngày 24 tháng 11 và các bệnh viện gặp áp lực lớn.
Cộng hòa Séc dự định sẽ tìm biện pháp bắt buộc tiêm vaccine với người trên 60 tuổi và người làm việc trong một số lĩnh vực cụ thể như y tế.
Đức đưa ra quy định mới yêu cầu người đã tiêm vaccine có thêm chứng nhận âm tính để giữ các sự kiện trong nhà.
Trong khi đó, Pháp dự kiến sẽ công bố các biện pháp kiểm soát COVID-19 mới vào ngày 25 tháng 11 do lo ngại trước tỷ lệ tăng số ca nhiễm hiện tại.
Người phát ngôn của chính phủ, ông Gabriel Attal, từ chối tiết lộ sớm các biện pháp này, nhưng nhiều khả năng là tiêm mũi tăng cường cho người từ 40 tuổi trở lên.
Cho đến nay, chỉ người trên 65 tuổi và những người dễ có nguy cơ bệnh nặng ở Pháp mới được khuyến cáo tiêm liều tăng cường.
Từ ngày 15 tháng 12, người trên 65 tuổi sẽ cần cung cấp bằng chứng đã tiêm liều tăng cường để sử dụng chứng nhận vaccine.
Hai gam màu đại dịch SARS-CoV-2 trái ngược đang hiện hữu trên toàn cầu.
Tỷ lệ tiêm vaccine tăng tốt, châu Á mở cửa nhanh.
Trong khi đó, châu Âu nguy cơ vỡ trận vì làn sóng dịch mới.
Indonesia, Nhật và Ấn Độ từng hứng chịu sóng COVID-19 tồi tệ.
Nhưng các ca nhiễm gần đây đã giảm thẳng đứng, có thể do miễn dịch cộng đồng hoặc virus tự hủy.
Indonesia ngày 23 tháng 11 báo cáo 394 ca nhiễm mới và 9 ca tử vong.
Trong tháng 11, nước này chỉ ghi nhận trung bình 360 ca nCoV mỗi ngày, thấp hơn rất nhiều so với giai đoạn đỉnh điểm.
Khi Indonesia báo cáo gần 57.000 ca vào ngày 15 tháng 7.
Nước này hiện ghi nhận hơn 4,25 triệu ca nhiễm và gần 144.000 ca tử vong.
Nhưng ca nhiễm mới đã duy trì đà giảm liên tục trong 4 tháng qua.
Xu hướng này trái ngược với tình hình dịch ở Mỹ và nhiều nước châu Âu, khiến nhiều chuyên gia dịch tễ bối rối.
Indonesia không phải là nước có tỷ lệ tiêm chủng hàng đầu thế giới.
Theo Bộ Y tế Indonesia, nước này đã tiêm ít nhất một liều vaccine cho hơn 135,4 triệu người.
Chiếm khoảng 50% dân số, trong đó hơn 90 triệu người đã tiêm đủ hai mũi.
Quốc gia đông dân thứ tư thế giới, tụt hậu so.
Với các nước láng giềng Đông Nam Á trong nỗ lực tiêm chủng.
Dù là một trong những quốc gia bắt đầu sớm nhất.
Chính phủ đã phải vật lộn để đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng nhằm đạt mục tiêu tiêm khoảng 2 triệu liều mỗi ngày.
Do các vấn đề về nhân lực và hậu cần.
Một nhà dịch tễ học tại Đại học Gadjah Mada nêu ra một giả thuyết để giải thích cho xu hướng này.
Đó là đa số dân số Indonesia từng nhiễm biến chủng Delta, giúp tạo miễn dịch cộng đồng một cách tự nhiên.
Hơn 50% ca COVID-19 hiện nay không có triệu chứng.
Có thể 80% dân số, tương đương 216 triệu người của chúng tôi từng nhiễm virus, nhà dịch tễ học nói.
Tuy nhiên, chuyên gia này cảnh báo ngay cả khi đa số người dân đã có kháng thể tự nhiên.
Indonesia vẫn có thể hứng chịu sóng Covid thứ ba.
Theo ông, nếu Indonesia bị một chủng hoặc biến thể COVID-19 mới tấn công.
Rất có thể ca nhiễm sẽ tăng đột biến bởi kháng thể của người dân hiện có không hiệu quả trước một số biến chủng virus nhất định.
Chính vì thế, chính phủ Indonesia vẫn luôn duy trì cảnh giác.
Giới chức chuẩn bị thực hiện một loạt biện pháp hạn chế nghiêm ngặt.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào cuối năm, thời điểm diễn ra nhiều lễ hội.
Bộ trưởng Điều phối Văn hóa và Phát triển Con người nước này hôm 17 tháng 11 cho biết.
Các hạn chế cấp độ 3 sẽ được áp dụng trên toàn quốc nhằm kiểm soát đi lại của người dân.
Những hoạt động gắn liền với lễ hội năm mới như bắn pháo hoa, diễu hành.
Các sự kiện thu hút đám đông lớn sẽ bị cấm hoàn toàn, ông nhấn mạnh.
Chính phủ cũng yêu cầu các trung tâm thương mại, khách sạn, nhà hàng và siêu thị.
Chỉ hoạt động với 50% công suất, trong khi các công viên và cơ sở công cộng.
Cũng như các địa điểm thu hút đông dân cư khác được yêu cầu đóng cửa.
Ấn Độ, tâm dịch nóng nhất của châu Á hồi tháng 4 và 5, ngày 23 tháng 11 báo cáo 7.579 ca nhiễm mới.
Mức thấp nhất trong một năm rưỡi qua, bất chấp các lễ hội lớn diễn ra trong những tuần gần đây.
Đất nước 1,35 tỷ dân này vừa mừng lễ Durga.
Puja hồi tháng 10 và mới đây là lễ Diwali hay được gọi là lễ hội ánh sáng.
Trong đó hàng triệu người dân đổ tới các khu chợ để mua sắm, đi du lịch và gặp gỡ gia đình.
Hầu hết không đeo khẩu trang. Khẩu trang gần như không tồn tại bên ngoài các thành phố lớn.
Ngay cả sau lễ hội ánh sáng, chúng tôi cũng không nhìn thấy bất kỳ dấu hiệu gia tăng ca nhiễm nào.
Cựu giám đốc Viện Dịch tễ Quốc gia Ấn Độ cho hay.
Theo ông, nguyên nhân chủ yếu là do phần lớn người dân Ấn Độ đã có kháng thể thông qua lây nhiễm tự nhiên.
Tôi nghĩ bây giờ chúng tôi đã an toàn hơn nhiều.
Ông cho hay, các cuộc điều tra của chính phủ ước tính gần 70% người dân Ấn Độ đã nhiễm virus.
Theo con đường tự nhiên hồi tháng 7, sau đợt gia tăng kỷ lục số ca nhiễm và tử vong hồi tháng 4 và tháng 5.
Đến nay, 81% trong 944 triệu người trưởng thành của Ấn Độ đã tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19.
Và 43% đã tiêm đủ hai liều.
Chương trình tiêm chủng cho người dưới 18 tuổi vẫn chưa được triển khai.
Nhật Bản, quốc gia từng đứng trên bờ vực Covid-19 hồi tháng 7.
Giờ đây cũng chứng kiến đà giảm số ca nhiễm ấn tượng.
Đến nỗi các chuyên gia hồi tháng 10 còn không thể hiểu nổi nguyên nhân.
Sau Olympic Tokyo, số ca nhiễm nCoV tại Nhật Bản vẫn cao chóng mặt.
Đẩy hệ thống y tế đến nguy cơ sụp đổ.
Cuối tháng 8, số bệnh nhân theo ngày thường chạm ngưỡng hơn 26.000.
Buộc chính phủ phải áp đặt một số biện pháp hạn chế để giảm nguy cơ lây nhiễm.
Song những tuần gần đây, số ca nhiễm mới ở Nhật Bản giảm xuống dưới 200.
Ngày 7 tháng 11, lần đầu tiên trong 15 tháng, nước này không ghi nhận ca tử vong nào.
Hôm 22 tháng 11, Nhật Bản ghi nhận 50 ca nhiễm mới, mức thấp nhất trong năm 2021.
Và là lần đầu tiên kể từ tháng 6 năm ngoái.
Giới chuyên gia lần này đặt giả thuyết virus có thể đã tự hủy.
Theo các chuyên gia tại Viện Di truyền Quốc gia, biến thể Delta ở Nhật dễ lây lan.
Song khi đột biến chồng chất lên nhau, virus cuối cùng bị lỗi, không thể tự sao chép, đối chiếu thực.
Tế rằng số ca nhiễm nước này không tăng, các nhà khoa học phỏng đoán nCoV đã tuyệt chủng tự nhiên sau một thời gian đột biến.
Chúng tôi thực sự bị sốc khi phát hiện ra điều này, giáo sư tại Viện Di truyền Quốc gia Nhật Bản cho hay.
Mặt khác, ngoài những yếu tố như đeo khẩu trang và giãn cách.
Vốn đã trở thành thói quen ăn sâu trong xã hội Nhật Bản.
Nhiều học giả nhận định thành tựu tiêm chủng là một trong những nguyên nhân giúp ca nhiễm tại Nhật giảm thẳng đứng.
Không chỉ vượt qua thời kỳ hỗn loạn ban đầu trong chiến dịch tiêm chủng.
Nhật giờ đây còn đạt tỷ lệ tiêm vaccine cao hàng đầu thế giới với khoảng 76% dân số đã được tiêm đầy đủ.
Khác với Mỹ và châu Âu, chương trình tiêm chủng tại Nhật không chịu ảnh hưởng từ chính trị.
Ở đây không có tình trạng chính trị hóa, tiêm chủng không bị liên hệ với quyền tự do cá nhân.
Công chúng không quan tâm đến bất kỳ thuyết âm mưu nào.
Giáo sư Kenji Shibuya, chuyên gia cấp cao tại tổ chức nghiên cứu.